Mặc dù thiên tai xảy ra tại Hà Giang đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản của người dân.
Tuy nhiên, trong cơn nguy cấp vẫn có những hành động đẹp thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Giúp đỡ lẫn nhau trong lúc hoạn nạn.
Một nạn nhân bị trôi trên sông Lô giữa dòng nước dữ đã được hai người dân dũng cảm.
Tại thôn Làng Nùng, xã Đạo Đức, huyện Vị Xuyên phát hiện và cứu giúp kịp thời.
Sự việc xảy ra vào khoảng 9 giờ ngày 21 tháng 7, hai anh em Nguyễn Mạnh Hà, Nguyễn Văn Ninh.
Thấy có người đang trôi giạt trên sông Lô. Không.
Do dự, hai anh em đã lấy chiếc thuyền máy của gia đình đi ra giữa dòng nước dữ, kịp thời cứu và đưa người bị nạn lên bờ.
Theo lời kể, nạn nhân là lái xe ô tô bị đất đá sạt lở đẩy xuống sông Lô.
Anh may mắn ôm vào chiếc can nhựa và trôi theo dòng nước đến đoạn km số 9.
Thuộc địa phận xã Đạo Đức thì được cứu sống.
Hiện sức khỏe nạn nhân đã ổn định.
Hành động dũng cảm cứu người trong lúc nguy nan của hai anh em Nguyễn Mạnh Hà, Nguyễn Văn Ninh.
Là tấm gương đáng để cộng đồng học tập.